Ở các huyện vùng núi phía Tây, các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến tận Thừa Thiên Huế đã xảy ra tình trạng nắng nóng.
Sang đến ngày mai, cùng với sự phát triển và mở rộng của hoàn lưu vùng thấp nóng phía Tây, hơi nóng mà nó đưa tới miền Trung nhiều hơn.
Hiệu ứng gió phơn vì thế mà cũng hoạt động mạnh mẽ hơn.
Vùng nóng không chỉ còn xảy ra ở vùng núi mà sẽ còn mở rộng ra cả khu vực Trung Du và vùng ven biển.
Một loạt các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến tận Quảng Ngãi sẽ đồng loạt xảy ra nắng nóng trên diện rộng.
Với mức nhiệt cao trong khoảng từ 35 đến 37 độ.
Một vài điểm như Tương Dương, Hương Khê, Đông Hà và cả Nam Đông sẽ là những nơi có nhiệt độ cao tới 38 độ.
Nam Bộ và Tây Nguyên lại chịu tác động của một hình thái thời tiết hoàn toàn khác.
Đó là một rãnh mây rông ở phía xích đạo đang nâng trục dần lên.
Trong chiều và tối ngày hôm nay, rãnh mây rông này đã gây mưa rông ở nhiều nơi cho hai khu vực là Tây Nguyên cũng như là cả khu vực Nam Bộ.
Và sang đến ngày mai, rãnh mây rông này tiếp tục hoạt động mạnh về chiều và tối.
Vì thế mà khoảng thời gian từ 14 giờ chiều đến 21 giờ tối ngày mai, ở Nam Bộ và Tây Nguyên sẽ có mưa rào và rông ở nhiều nơi.
Trong đó ở khu vực phía nam của Tây Nguyên cũng như là các tỉnh thuộc khu vực miền Đông của Nam Bộ sẽ là những vùng có mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Mưa rông có thể gây ra tình trạng ngập úng ở các thành phố lớn như Cần Thơ, thành phố Hồ Chí Minh.
Và kèm theo đó là nguy cơ về các hiện tượng thời tiết cực đoan như lốc xoáy và gió giật mạnh.
Trên biển, dưới tác động của rãnh thấp xích đạo trong đêm nay và ngày mai, vùng biển phía Nam bao gồm khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Trong đó có huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang và thậm chí là lan sang cả khu vực Vịnh Thái Lan.
Những ổ mây rông liên tục được hình thành và phát triển, gây mưa rông ở mức độ giải rác.
Tầm nhìn xa vì thế mà giảm mạnh hơn.
Đáng lưu ý hơn nữa là các hiện tượng như lốc xoáy và gió giật mạnh có thể đi kèm. Vì thế mà các phương tiện tàu thuyền cần hết sức lưu ý.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.